Viện Mỹ đến thời điểm này đã chuẩn bị tới đích. Đảng Cộng hòa tiếp tục đón nhận tin vui khi kết quả.
Mới nhất do hãng tin AP công bố cho thấy hai ứng cử viên của đảng này giành chiến thắng tại hai.
Khu vực bầu cử ở thành phố Los Angeles, bang California. Trong cuộc cạnh tranh gay gắt ở phía
Đông Nam thành phố Los Angeles, ứng cử viên Đảng Cộng hòa Michelle Steel đã vượt qua ứng cử viên.
Jay Chen của Đảng Dân Chủ tại khu vực nơi nhiều người Mỹ gốc Á sinh sống. Trong khi đó, ở phía
Đông của Los Angeles sau khi 80% số phiếu được kiểm, ứng cử viên Ken Calvert của Đảng Cộng Hòa.
Cũng đã chiến thắng trước ứng cử viên Win Rollins của Đảng Dân Chủ. Tính đến 13 giờ.
Ngày hôm nay, Đảng Cộng hòa đã giành được 217 ghế, trong khi Đảng Dân Chủ giành được 205 ghế.
Như vậy là Đảng Cộng Hòa chỉ cần thêm một ghế nữa để đạt mốc là 218 trên 435 ghế.
Ngưỡng đa số tối thiểu để nắm quyền kiểm soát Hạ viện.